Thưa quý vị, những năm 2011-2015, nhiệm kỳ đại hội lần thứ 11 của Đảng đã đi qua với nhiều thăng trầm.
Nhưng những thành tiệu mà đất nước ta đạt được trong nhiệm kỳ này cũng rất to lớn.
Với điểm nhấn trong công tác xây dựng Đảng, tổ chức bố trí cán bộ thì nhiệm kỳ Đại hội 11 đã nâng cao tính dân chủ trong Đảng.
Đây cũng chính là tiền đề cho Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 đưa ra những quyết sách.
Chủ trương đường lối đưa đất nước vượt qua khó khăn thách thức, tiếp tục phát triển nhanh và bền vững.
Trong tiểu mục Những chặng đường vẻ vang của Đảng ngày hôm nay, kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phần 20 với tựa đề.
Đất nước vững niềm tin.
Đây cũng chính là phần cuối trong loạt chương trình Những chặng đường vẻ vang của Đảng do truyền hình nhân dân thực hiện.
Trong dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2020.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng họp từ ngày 21 đến ngày 28 tháng 1 năm 2016 tại thủ đô Hà Nội.
Với sự tham dự của 1.510 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 4,5 triệu đảng viên trong toàn đảng.
Đại hội bầu Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 gồm 180 đồng chí ủy viên chính thức và 20 đồng chí ủy viên dự khuyết.
Tại hội nghị lần thứ nhất, Ban Chấp hành Trung ương bầu Bộ Chính trị gồm 19 đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng được bầu tiếp tục làm Tổng Bí thư của Đảng.
Trên cơ sở phân tích sâu sắc những thành tựu và hạn chế, đại hội đề ra mục tiêu tổng quát 5 năm.
Tăng cường xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Và sức chiến đấu của Đảng, xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, phát huy sức mạnh toàn dân tộc và dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế nhanh, bền vững.
Phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân, kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Giữ gìn hòa bình, ổn định, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế để phát triển đất nước.
Nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 đến nay, Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã ban hành nhiều nghị quyết.
Chỉ thị, kết luận quan trọng, trong đó có nghị quyết Trung ương 4 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Các nghị quyết của Trung ương về phát triển kinh tế tư nhân, tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược.
Đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Những nghị quyết chỉ thị này đã đi vào cuộc sống, đạt được nhiều thành quả.
Quan trọng nhất là trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng suy thoái.
Lòng tin trong dân, trong đảng trở lại mạnh mẽ, sự tin tưởng cao độ và ủng hộ tuyệt đối của cán bộ, đảng viên, quân và dân cả nước.
Trở thành động lực, là sức mạnh để Đảng ta tiếp tục phát huy đà thắng lợi, để ngăn chặn, đẩy lùi có hiệu quả.
Sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Để luôn xứng đáng là đảng duy nhất đủ uy tín, năng lực cầm quyền lãnh đạo đất nước.